Tạo và phát triển các giá trị văn hóa riêng biệt. Đồng bào đã tận dụng mọi cơ hội trong điều kiện sống của dẻo đất miền non cao, trong các mối quan hệ giao lưu, tiếp biến để tạo dựng và dần bồi đắp cho mình những vốn văn hóa cổ truyền, đóng góp vào nền văn hóa phong phú chung của các dân tộc ít người ở Tuyên Quang.
Những năm qua, cùng với việc phát triển kinh tế xã hội, tỉnh Tuyên Quang cũng dành nhiều ưu tiên đặc biệt.
Để bảo tồn nhiều phong tục, tập quán độc đáo của các dân tộc ít người.
Nhiều cuộc điền dã, nghiên cứu, sưu tầm tư liệu còn lưu giữ trong cộng đồng được ngành văn hóa và các cơ quan chức năng của tỉnh triển khai có hiệu quả.
Hàng loạt các di sản được chọn lọc, bổ sung vào di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Đã chứng minh cho những nỗ lực này của tỉnh.
Khi Đảng và Nhà nước đã có chính sách rồi, bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa rồi.
Nhưng cái người Dao của mình ấy là chính người Dao của mình phải tự mình bảo tồn và phát huy thì mới giữ được.
Tôi mong rằng đó là người Dao ở trong tỉnh Tuyên Quang của người Dao đỏ.
Hoặc là chính ngành Dao ở Tuyên Quang hoặc là người Dao toàn quốc.
Thì chúng ta phải làm thế nào đó, phải giữ gìn được cái bản sắc văn hóa dân tộc.
Trong đó có tiếng nói, chữ viết, nhất là về cái trang phục của các ngành Dao, trong đó có ngành Dao đỏ.
Đối với cư dân đồng bào Tày ở Tuyên Quang, hiện có nền văn hóa tiêu biểu.
Có lối sống cổ truyền ở vùng sinh thái thung lũng.
Bao gồm cả văn hóa vật thể và văn hóa phi vật thể.
Trong đó, hát then và cách thức tổ chức nghi lễ then là một trong những di sản khá tiêu biểu.
Đồng bào Tày còn lưu truyền nhiều truyền thuyết về then và cây đàn tính.
Từ những câu chuyện được lưu truyền trong tâm thức đồng bào.
Có thể thấy lời hát then cùng cây đàn tính.
Đã ra đời từ rất lâu, trở thành sản phẩm tinh thần đi vào thần thoại, cổ tích.
Đi vào đời sống sinh hoạt tinh thần phong phú của đồng bào trong đời sống thường nhật.

Nam quê.

vẫn được các thế hệ frames bàoưng gìn và phát triển trở thành món ăn này với tươi tinh thần th sword
Trở thành món ăn tinh thần mang giá trị nhân văn sâu sắc trong cộng đồng.
Đây cũng là di sản được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia sớm nhất so với các di sản khác hiện còn lưu giữ trong cộng đồng dân tộc thiểu số ở Tuyên Quang.
Hiện nay ở Tuyên Quang, đội ngũ các nghệ nhân đều là những người cao tuổi.
Song họ có chung một niềm đam mê là gìn giữ những nét sinh hoạt tín ngưỡng, phong tục, tập quán đặc sắc nhất trong cộng đồng.
Nhiều bài then cổ được các nghệ nhân nghiên cứu, sưu tầm và ghi chép lại và truyền dạy cho các thế hệ sau này.
Để mỗi người biết yêu, biết trân trọng một sản phẩm văn hóa của dân tộc.
Đặc biệt trong những năm qua, nhiều lớp truyền dạy hát then trên địa bàn tỉnh đã được mở ra, thu hút đông đảo những hạt nhân văn nghệ.

Điều đó chứng tỏ dòng chảy văn hóa và di sản hát then của đồng bào dân tộc Tày ở Tuyên Quang vẫn được gìn giữ, phát triển trong đời sống xã hội.
Những nghệ nhân dân gian không chỉ là người có công sưu tầm, phục dựng và đặt lời cho then, mà còn dành tình yêu với làn điệu này để truyền lửa cho thế hệ trẻ.
Đó là xu hướng bảo tồn hữu hiệu nhất từ đòi hỏi.

Cùng với làn điệu hát báo dung và nghi lễ cấp sắc đã được công nhận, thì nghệ thuật thêu trang phục truyền thống sẽ là giá trị đặc sắc thứ ba của đồng bào Dao, sẽ trở thành di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Trải qua sự biến đổi trong phương thức sản xuất, cuộc sống của cộng đồng dân tộc thiểu số ở tỉnh Tuyên Quang đã có sự cải thiện căn bản.
Tuy nhiên, giá trị văn hóa truyền thống cùng các di sản văn hóa phi vật thể không những bị mai một đi mà còn có điều kiện để phát huy trong cộng đồng, làm bồi đắp thêm đời sống tinh thần của con người.
Xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.